Phiên họp thứ 42 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đối với dự án luật tổ chức Quốc hội sửa đổi nên để tỷ lệ đại biểu Quốc hội là chuyên trách là 40%.
Để nhiều cán bộ phấn đấu và ý thức được trách nhiệm của mình trước cử tri.
Phiên họp thứ 42 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận một số vấn đề quan trọng.
Với các nội dung như luật tổ chức Quốc hội sửa đổi, việc sắp xếp lại đơn vị hành chính một số tỉnh.
Trong đó có tỉnh Cao Bằng, nhận được sự nhất trí cao của nhân dân và lãnh đạo tỉnh.
Phát biểu kết luận phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Chính phủ.
Cơ quan của Quốc hội nhanh chóng triển khai các kết luận, tiếp thu ý kiến chỉnh lý các dự án luật.
Để chuẩn bị tốt cho năm Chủ tịch ipa hai
Các địa phương có tên trong danh sách sắp xếp lại đơn vị tổ chức hành chính.
Thì khẩn trương hoàn thiện, bảo đảm ổn định đời sống nhân dân, giữ vững an ninh trật tự.
Phiên họp thứ 43 sẽ cho ý kiến đối với 8 dự án luật, đề nghị cơ quan trình và cơ quan thẩm tra.
Bám sát tình hình chuẩn bị và xem xét kỹ các nội dung trước khi đưa vào chương trình phiên họp.